Triển lãm mỹ thuật mang tên Bốn mùa hoa đã được khai mạc tại Trung tâm Triển lãm Mỹ thuật và Triển lãm 29 Hàng Bài, Hà Nội.
Triển lãm trưng bày 60 tác phẩm của họa sĩ Nguyễn Thị Mỹ.
Họa sĩ Nguyễn Thị Mỹ, sinh năm 1943, tốt nghiệp Đại học Mỹ thuật Công nghiệp, là hội viên Hội Mỹ thuật Việt Nam.
Các bức tranh trong triển lãm lần này được họa sĩ vẽ bằng hai chất liệu chính là phấn màu và acrylic. Có một số ít là tranh lụa.
Họa sĩ Nguyễn Thị Mỹ từng thực hiện 5 cuộc triển lãm về hoa trước đây.
Họa sĩ vẽ hoa như một sự theo đuổi tình yêu với sự kỹ lưỡng, chỉn chu.
Những bức tranh của bà chứa đầy cảm xúc tươi sáng, những bông hoa bà đưa lên khung vẽ luôn đầy sức sống với tình cảm nồng thắm.
Trong cuộc đời cầm cọ của mình, bà thường xuyên vẽ hoa và chỉ thỉnh thoảng vẽ tranh phong cảnh.
Những loài hoa bình dị đi vào tranh Nguyễn Thị Mỹ đã tạo nên một thế giới đầy hương sắc.
Triển lãm sẽ mở cửa đón khách tham quan.
Từ nay đến hết ngày 29 tháng 9.